Tại quảng trường Dizengoff ở trung tâm thành phố Tel Aviv, người dân đang đặt 30 con gấu bông nhằm thu hút sự chú ý của dư luận về việc 30 trẻ em bị bắt cóc đưa về dải Gaza trong cuộc xung đột giữa phong trào Hồi giáo Hamas và Israel.
Mỗi con gấu bông đều đeo một dải băng đen và mang tên ảnh của các trẻ em đang bị bắt giữ ở Gaza, được đặt bên cạnh đài phun nước ở quảng trường Dizengoff, một trong những địa điểm công cộng mang tính biểu tượng của thành phố Tel Aviv.
Trong số 30 trẻ em bị bắt cóc, có em mới được 9 tháng tuổi. Ngoài ra, người dân còn đặt hoa, thắp nến và treo cờ để cầu nguyện và kêu gọi trả tự do để các em sớm được trở về nhà.
Theo lực lượng phòng vệ Israel IDF, trong vụ tấn công diễn ra ngày 7 tháng 10, có ít nhất 230 người được xác định đã bị bắt cóc và đưa về dải Gaza, bao gồm phụ nữ, trẻ em và hàng chục người nước ngoài hoặc người mang hai quốc tịch.
Đến nay, 14 người là phụ nữ, trẻ em và người già được thả trong các ngày 20.
Tháng 10 và 23 tháng 10. Trong những ngày qua, gia đình của những người bị bắt cóc đã phát động chiến dịch Bring Them Home, tạm dịch là Hãy đưa họ về nhà, với các hoạt động tuyên truyền, kêu gọi trên các nền tảng mạng xã hội, treo hình ảnh của các trẻ em ở nơi công cộng để kêu gọi sự ủng hộ của xã hội, đồng thời tổ chức các cuộc tuần hành yêu cầu chính phủ có biện pháp bảo vệ và giải cứu các con tin.
trong những ngày qua gia đình của những người bắt cóc đã bị bắt cóc trẻ em và hàng chục người nước ngoài hoặc người mang hai quốc tịch